Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã thông báo về việc xác định được nguyên nhân chính gây ô nhiễm nguồn nước trên sông Cái Lớn.
Cũng như là các tuyến kênh nhánh thuộc địa bàn huyện Long Mỹ và thị xã Long Mỹ thời gian vừa qua.
Là từ hoạt động xả thải của một nhà máy thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn mía đường cồn Long Mỹ Phát.
Theo đó, đối với các vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn mía đường Cồn Long Mỹ Phát trong công tác bảo vệ môi trường.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo công an tỉnh xem xét các hành vi vi phạm của công ty để xử lý nghiêm theo quy định.
Đồng thời chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với đoàn thanh tra của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thanh tra toàn diện công tác bảo vệ môi trường tại nhà máy thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn mía đường Cồn Long Mỹ Phát.
Đối với thiệt hại do ô nhiễm nguồn nước mặt.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân thị xã Long Mỹ và Ủy ban nhân dân huyện Long Mỹ thống kê toàn diện thiệt hại.
Trên cơ sở đó, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ thành lập hội đồng chuyên môn xác định thiệt hại và có phương án giải quyết phù hợp, đúng quy định của pháp luật.